Sáng ngày 30 tháng 10 tại Trung tâm Văn hóa Pháp Hà Nội đã diễn ra buổi tọa đàm mang tên.
Thế giới vận hành như thế nào?
Tọa đàm mong muốn trang bị cho phụ huynh, thầy cô và các em học sinh.
Những kiến thức cơ bản về hình dung thế giới trong sự kết nối và vận hành.
Chúng ta đang sống trong một thế giới mà các thiết bị điện tử kết nối internet.
Đã trở thành công cụ tìm kiếm, tra cứu, làm việc, học tập, giải trí trở nên phổ biến.
Câu hỏi cấp thiết đặt ra, thế giới đang vận hành như thế nào?
Con người đang kết nối với con người ra sao.
Buổi tọa đàm giúp người nghe mở rộng kiến thức cơ bản về hình dung thế giới trong sự kết nối và vận hành.
Đồng thời, bộ sách Chúng vận hành như thế nào của nhà xuất bản Kim Đồng được phát hành.
Sẽ giúp bạn đọc khám phá, tham khảo cách thức hoạt động của một mô hình nhà nước phát triển trên thế giới.
Những khái niệm về thể chế, chính sách, các bộ máy tổ chức, hành chính, kinh tế xã hội.
Được diễn giải trong sáng mạch lạc, gần gũi với bạn đọc, đặc biệt là các em nhỏ.
Giúp các em có thể tiếp thu kiến thức ở dạng tích hợp và mở rộng một cách hấp dẫn.